Đắk Lắk là địa phương có tiềm năng về đất đai, về phát triển nông nghiệp.
Nhưng nếu như để cho người dân tự phát triển manh mún, tự phát trong sản xuất thì sẽ rất khó để phát triển.
Vậy nên cần phải xây dựng vùng trồng quy chuẩn thì mới vào được thị trường khó tính.
Tỉnh Đắk Lắc hiện đang đẩy mạnh liên kết sản xuất.
Thành lập các hợp tác xã kiểu mới để tạo ra sức cạnh tranh.
Toàn tỉnh Đắk Lắk có 559 hợp tác xã, 4 liên hợp tác xã thu hút khoảng 64 thành viên.
Giải quyết việc làm cho hơn 22 lao động.
Tuy nhiên, nhiều hợp tác xã có quy mô nhỏ, cơ sở vật chất và trình độ kỹ thuật còn lạc hậu.
Hoạt động thiếu gắn bó với nhau, việc liên kết chuỗi đã được triển khai thực hiện nhưng còn hạn chế.
Mang tính tự phát theo phong trào, hiệu quả chưa cao, thiếu tính bền vững.
Mục tiêu chung của thời gian tới là đa dạng các mô hình hợp tác xã.
Nhất là mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Theo hướng liên kết các thành viên gắn với sản phẩm hàng hóa chủ lực của địa phương.
Đổi mới tổ chức và hoạt động, thích ứng với cơ chế thị trường.
Phát huy nội lực để sản xuất kinh doanh có hiệu quả.